Theo phản ánh của nhiều hộ dân tại các khu 3, 4, 5 xã Ninh Dân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Thời gian gần đây, họ luôn phải sống trong tình trạng bất an, lo lắng cho tính mạng.
Vì công ty cổ phần xi măng Vincem Sông Thao nổ mìn khai thác đá nguyên liệu.
Khiến đá bay thẳng vào nhà dân và gây rung chấn, nứt hỏng nhà cửa.
Tại khu vực khai thác đá của công ty cổ phần xi măng Vicem Sông Thao.
Phần giáp với đường dân sinh, công ty đã cho rào chắn bằng tôn để khi nổ mìn đá không văng ra ngoài.
Tuy nhiên, người dân phản ánh vào ngày 17 tháng 2, công ty đã cho nổ mìn rất lớn.
Khiến đá bay làm đổ bờ rào tôn này, văng ra đường, ra ruộng và bay cả vào nhà dân.
Hơn nữa nhiều nhà đã bị nứt tường do dư chấn.
Người dân đã nhiều lần phản ánh lên chính quyền địa phương và công ty xi măng Vi Xem Sông Thao, nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết. Dân chúng tôi rất là bức xúc, gọi xi măng xuống, gọi nhà máy xuống thì để trả lời cho chúng tôi nhưng không trả lời được. Bây giờ chúng tôi ở đây là rất lo lắng đến tính mạng con người chúng tôi, còn tài sản thì cũng có thể là làm lại được, nhưng mà về con người thì không thể làm được, nên là về những lúc mà nhà máy nổ.
nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết
Công ty xi măng Vicem Sông Thao đã tạm dừng việc khai thác đá tại khu vực giáp ranh.
Với các hộ dân khu 4, khu 5.
Tuy nhiên, đây chỉ là biện pháp tạm thời.
Người dân nơi đây mong muốn sẽ có một giải pháp bảo đảm an toàn lâu dài.
Để họ ổn định cuộc sống.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin trong các bản tin tiếp theo.